Một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng ngày 11 tháng 9 tại công ty cổ phần sản xuất kinh doanh vật liệu xây dựng Ngọc Châu, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nạn nhân là Nguyễn Đức Tâm sinh năm 1989 ở thôn Cầu Si, xã Ngọc Châu, huyện Tân Yên, gặp tai nạn lao động tại công ty cổ phần sản xuất kinh doanh vật liệu xây dựng Ngọc Châu, huyện Tân Yên.
Khi được đưa đến bệnh viện, nạn nhân ở trong tình trạng suy hô hấp nặng. Sau 3 tiếng được các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh tiến hành mổ cấp cứu, nạn nhân Tâm tạm thời qua cơn nguy kịch.
Thời gian vừa qua tại bệnh viện cũng đã tiếp nhận nhiều trường hợp nạn nhân bị tai nạn lao động do máy đùn gạch. Nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, những vụ tai nạn lao động nghiêm trọng liên quan đến máy đùn gạch trên địa bàn tỉnh thời gian vừa qua đặt ra câu hỏi về mức độ an toàn khi vận hành máy tại các đơn vị sản xuất và trách nhiệm của chủ sử dụng lao động cũng như nhận thức của người lao động trong việc đảm bảo an toàn lao động.